Thời gian gần đây, tình trạng khai thác cát trắng trái phép lại diễn ra ồ ạt tại các xã vùng đông thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Theo người dân địa phương, thì tình trạng khai thác cát trắng trái phép tại khu vực vùng đông của thành phố Tam Kỳ xảy ra gần 10 năm qua.
Và các cơ quan chức năng của thành phố đã nhiều lần kiểm tra xử lý nhưng vẫn không ngăn chặn được tình trạng này.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Đây là khu vực đồi cát trắng giữa rừng phòng hộ và đường cứu hộ cứu nạn, đoạn giáp ranh giữa xã Tam Thăng và xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Những đồi cát trắng nơi đây đã bị cày xới, khoét thành từng hõm sâu vài chục mét và để lộ ra những bờ vực cao gần 10 mét.
Một số khu vực còn bị lấy cát ăn sâu vào khu rừng phòng hộ.
Xe tải lấy cát trái phép cả ngày lẫn đêm khiến người dân bức xúc.
Tình trạng khai thác cát thì diễn ra hơn 10.
Ảnh hưởng đến cái tài nguyên, có nghĩa là lấy hết cạn hết cái tài nguyên đây thì nó có với là đang giữ là cái nó chảy nước lửa ra đồng ruộng này.
Ảnh hưởng đến nhân dân đời sống nói chung.
Dân đã nhiều lần là phản ảnh với là hình như có đơn thư viết gửi lên tới các cấp chính quyền ở cấp trên này chứ, tỉnh, cả huyện này, thành phố rồi.
Nhưng mà cũng chưa thấy giải quyết được.
Đến bây giờ là địa bàn Tam Thăng là nó đến 4 bãi, 4 cái bãi mà để cất cái chủ xe mà xuống lấy trộm cát này.
Tập trung là nó lấy về chủ yếu là về khuya ban đêm, 1-2 giờ sáng.
Khi mà lực lượng chúng tôi là có kế hoạch phối hợp chặt chẽ giữa ba lực lượng quân sự, công an và tổ trật tự.
Quản lý hiện trạng chúng ta ra quân lập thì nó bị lộ đội hình.
Là nó có cử bộ phận lực lượng đó chúng ta là cảnh giới xung quanh cái chỗ trụ sở chúng ta làm việc.
Nếu mà triển khai cái lực lượng ra đi làm thì dứt khoát là dưới đây là họ bỏ, họ chạy trốn.
Cái biện pháp mà xử phạt hành chính thì thực ra thì nó cũng còn rất nhẹ, không đủ sức răn đe với lại cái đối tượng trộm cắp này.
Cái thời gian sắp đến thì tôi nghĩ là ngoài cái lực lượng của xã ra thì tôi đề nghị là các phòng ban của thành phố.
Chủ yếu là công an thành phố chúng ta tập trung để mà giúp cho địa phương để mà ngăn chặn ngay cái tình trạng này liền.
Từ tháng 8 đến nay, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tam Kỳ đã phối hợp với tổ liên ngành tiến hành kiểm tra.
Bắt được hơn 10 vụ khai thác trộm cát trắng tại khu vực vùng Đông và xử phạt gần 60 triệu đồng. Hiện nay là tình hình khai thác cát trái phép trên địa bàn thành phố Tam Kỳ nói chung cũng như trên tuyến đường.

chủ yếu là công an thành phố chúng ta tập trung để mà giúp cho địa phương để mà ngăn chặn ngay cái tình trạng này liền
Do vậy, ngoài việc tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân, sắp đến các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và thành phố Tam Kỳ.
Cần có chế tài xử phạt mạnh hơn nữa đối với các hành vi vi phạm.